Bị cáo Phùng Văn Nguyên, chú tại xã Krông Á, huyện Mờ Rắc của tỉnh Đắk Lắc.
Vừa bị Toán Nhân dân cấp cao Đà Nẵng đưa ra xét xử về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Phùng Văn Quang, con trai bị cáo.
Theo bản án sơ thẩm, vào khoảng 22 h ngày 4 tháng 2, do có mâu thuẫn và uống rượu.
Nguyên đã dùng hung khí đâm Quang. Lúc này mọi người trong nhà chạy đến can ngăn.
Và đưa Quang đến bệnh viện cấp cứu và đã không ảnh hưởng đến tính mạng.
Tuy nhiên, Quang bị thủng ruột non, thủng đại tràng với tỷ lệ thương tật 70.
Vào ngày 14 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk mở phiên xét xử sơ thẩm tuyên phạt Nguyên.
Mười năm tù giam về tội giết người, sau đó Nguyên và bị hại cùng có đơn xin giảm nhẹ hình phạt.
Tại phiên tòa phúc thẩm, sau khi xem xét các tình tiết và diễn biến của vụ án.
Hội đồng xét xử đã tuyên y án cấp sơ thẩm 10 năm tù giam đối với Phùng Văn Nguyên.
Tại buổi cung cấp thông tin cho báo chí về công tác đảm bảo an ninh trật tự năm 2022.
Công an tp Hcm cho biết vừa triệt phá một băng nhóm tội phạm có hành vi lợi dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng 10 giờ sáng ngày 28 tháng 12, hàng trăm cảnh sát cơ động cùng các lực lượng nghiệp vụ.
Của công an quận Tân Bình, công an tp Hồ Chí Minh tiến hành đột kích vào ba địa điểm thuộc phường 7 và phường 13 quận Tân Bình.
Toàn bộ khu vực khám xét được giám sát chặt chẽ. Được biết, một số đối tượng hoạt động tại các địa điểm trên.
Liên quan đến hành vi lừa đảo công nghệ cao với thủ đoạn rất tinh vi.
Công an tp hcm cho biết hiện các phòng nghiệp vụ công an thành phố và công an quận Tân Bình.
Đang lấy lời khai của những người có mặt tại nơi khám xét.
Niêm phong thu giữ các tài liệu có liên quan, phục vụ cho công tác điều tra truy xét.
Lợi dụng sơ hở của người dân trong việc bảo quản tài sản.
Ba đối tượng đã lấy trộm xe máy rồi tẩu thoát nhằm tiếp tục trộm cắp tài sản.
Thì bị công an xã Hưng Hội, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu phát hiện và bắt quả tang.
Vào khoảng 1 giờ sáng ngày 27 tháng 12, ba đối tượng điều khiển xe máy đến địa bàn phường Nhà Mát.
Thành phố Bạc Liêu với ý định trộm cắp tài sản.
Phát hiện một xe máy đậu trước cửa nhà người dân không có người trông coi.
Nhóm đối tượng đã bẻ khóa lấy trộm xe rồi tẩu thoát.
Đến khoảng 3 giờ cùng ngày, cả ba đối tượng đến địa bàn xã Hưng Hội, huyện Vĩnh Lợi.
Phát hiện thêm một xe máy của người dân đậu trước hành lang.
Đã lẻn vào định lấy trộm thì bị công an xã Hưng Hội bắt quả tàng.
Một tụ điểm đánh bạc trái phép vừa bị các lực lượng thuộc công an tỉnh Vĩnh Long triệt xóa.
Tiến hành kiểm tra.
Khu đất trống thuộc xã Mỹ An, huyện Mang Thít.
Lực lượng công an đã phát hiện có nhiều đối tượng tụ tập đá gà lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Bắt giữ 26 đối tượng có liên quan.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ số tiền trên người các đối tượng.
Gần 260 triệu đồng, 22 điện thoại di động.
Một macbook, 48 xe mô tô và nhiều tăng vật có liên quan.
Trong phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm.
Ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Anh Luân, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn Giang Sơn 9, xã Hà Sơn, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa, về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Lang Chánh, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng.
xin chào và hẹn gặp lại
Tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.